Sở Du lịch Tp Hcm vừa tổ chức công bố chương trình liên kết phát triển du lịch giữa Tp Hcm với các tỉnh Tây Bắc.
Mở rộng Đông Bắc, thành phố Hà Nội và vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Ngay sau ký kết các chương trình liên kết để phát triển du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh Tây Bắc mở rộng.
Đông Bắc, thành phố Hà Nội và vùng kinh tế trọng điểm miền Trung, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều sản phẩm du lịch.
Tour tuyến mới được xây dựng, đưa vào khai thác để kích cầu du lịch.
Đặc biệt sau những chương trình liên kết phát triển du lịch giữa thành phố với các địa phương trên cả nước.
Thì trong 10 tháng qua, thành phố đã đón khoảng 13 triệu lượt khách nội địa, doanh thu đạt khoảng 66.000 tỷ đồng.
Mục tiêu cả năm vào khoảng 80.000 tỷ đồng.
Hy vọng đến cuối năm 2020, thành phố sẽ có khoảng 15 triệu lượt khách nội địa đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Việc ký kết phát triển du lịch vùng đã đánh dấu một bước phát triển mới trong mối quan hệ liên kết hợp tác.
Giữa lãnh đạo các tỉnh thành, cơ quan quản lý nhà nước về du lịch của các vùng.